Trao đổi với báo giới bên lề phiên giải trình về tình hình vi phạm và tội phạm an toàn giao thông ngày 6 tháng 3.
Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Hồ Chí Minh Trần Vĩnh Tuyến khẳng định thành phố không cấm xe gắn máy.
Theo ông Tuyến, chủ trương của thành phố là đẩy mạnh phát triển phương tiện giao thông công cộng.
Để người dân thuận lợi lựa chọn phương tiện công cộng, từ đó hạn chế xe gắn máy.
Ông Tuyến giải thích chủ trương của thành phố là không cấm.
Trong tất cả mọi chuyện, trừ trường hợp quy định của pháp luật cấm thì phải thực hiện.
Còn trong quản lý nhà nước thì thành phố chủ trương phải tạo điều kiện cho người dân lựa chọn những gì thích hợp nhất.
Phó Chủ tịch thành phố cũng cho biết, hiện thành phố đang tập trung đầu tư tuyến metro.
Buýt nhanh, buýt thủy, thậm chí cả xe đạp công cộng để người dân có thêm cơ hội chọn lựa những phương tiện giao thông công cộng.